các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đứa trẻ mặc chiếc váy màu hồng với đôi mắt tròn xe ngơ ngác.
Thỉnh thoảng lại nhoẻn miệng cười với người qua lại.
Nó mặc kệ cho những ánh mắt nhìn nó.
Những cái chỉ tay từ xa.
Những cái lắc đầu chét miệng từ những người dân xung quanh đấy.
Con bé không biết rằng những lời luận tội đang phát ra từ chiếc loa là dành cho cha nó.
Kẻ đã cùng lúc giết hai mạng người.
Con bé còn quá nhỏ để cảm nhận sự thương hại.
Và cũng chưa đủ lớn để cảm nhận nỗi đau mà bố nó chính là kẻ giết người.
Những khổ đau không thể nói thành lời.
Người đang đứng trước vành móng ngựa kia là Lã Văn Quý.
Sinh năm 1991.
Phạm tội giết người, cướp tài sản.
Vụ án xảy ra vào ngày 27 tháng 1 năm 2014.
Tại xã Tà Nung, một xã vùng ven thành phố Đà Lạt.
Sáng hôm đấy, chị Hà, con gái của ông Vũ Mạnh Hùng.
Và bà Bùi Thị Hợp từ thành phố về nhà thăm bố mẹ.
Khi về đến nhà, chị Hằng mới bàng hoàng phát hiện.
Bà Hằng nằm chết trên sau vườn.
Còn ông Hồng bị thương nặng, nằm ở phía chuồng gà.
Chị Hằng gọi hàng xóm đưa ông Hồng đi cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng, ông Hồng đã tử vong mấy ngày sau đó.
Cái chết của vợ chồng ông Hồng bà Hợp xảy ra quá bất ngờ.
Khiến hai người con của ông bà lẫn hàng xóm bàng hoàng.
Đồng thời khiến hoang mang dư luận trong quần chúng.
Vợ chồng ông Hồng là người tỉnh khác đến ở xã Tà Nung.
Thuê nhà sinh sống, chăn nuôi gà vịt.
Họ có hai người con nhưng không ở cùng với bố mẹ.
Tại xã Tà Nung, họ cũng không có nhiều.
Họ chỉ là dân lao động, làm ăn bình thường, không thuộc diện giàu có.
Vậy lý do gì mà họ bị giết chết một cách thương tâm như vậy?
Sự việc được báo ngay cho cơ quan công an.
Sau khi nhận được tin báo từ cơ sở.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã nhanh chóng thành lập ban chuyên án truy tìm hung thủ.
Hiểu được nỗi đau của gia đình nạn nhân.
Ban giám đốc công an tỉnh đã huy động lực lượng.
Động viên cán bộ chiến sĩ không nghỉ Tết.
Tập trung vây bắt hung thủ.
Giết người, trả lại sự công bằng cho nạn nhân.
Tránh hoang mang trong dư luận công chúng.
Với quyết tâm cùng tinh thần trách nhiệm.
Chỉ qua mấy ngày Tết.
Cơ quan công an đã xác định và bắt được hung thủ giết người.
Đó là Lữ Văn Quý.
Quê ở Kỳ Sơn, Nghệ An.
Vào xã Tà Nung, Đà Lạt để sinh sống từ năm 2000.
Lữ Văn Quý từng là đối tượng nghiện hút.
Và bị công an huyện Kỳ Sơn bắt đi cai nghiện.
Tại trung tâm 0506 Nghệ An.
Thời gian ở trại.
Quý tự sát được đưa đi cấp cứu.
Lợi dụng sơ hở.
Quý bỏ trốn vào Tà Nung, Đà Lạt.
Làm thuê nhiều nơi.
Tại Tà Nung.
Quý quen và cưới chị Nguyễn Thị Thu H.
Là vợ và có một cô con gái.
Các cháu nó quen nhau là ở.
Thì nó cũng.
Sau đó đưa về đây, đưa về.
Cũng nói chuyện với bố mẹ.
Đấy đâu bố mẹ đây?
Cũng chỉ tìm hiểu qua.
Chứ cũng không về thăm ấy.
Không về thăm quê của Quý.
Thế thì mình bảo là.
Ở đây sau.
Thì chúng nó cũng nghe thấy là.
Nó cũng chơi đánh bài đánh bạc.
Thì em cũng có nói là.
Còn người ta thì không biết thế nào.
Mà nói trước thì.
Có thể là hôm nay nó hư thì mai nó ngoan.
Thì mình tạo điều kiện cho nó lấy nhau.
Giúp đỡ thì chúng nó.
Nhất trí đến nhau.
Thì sau về.
Mình bảo.
Nó ấy dần.
Chỉ bảo dần thế cũng lấy cho chúng nó rồi nhất trí cho nó cưới.
Mặc dù được bố mẹ vợ.
Tạo điều kiện ăn ở.
Nhưng với bản tính ham chơi, lười lao động.
Quý bỏ bê vợ con.
Thầu đêm suốt sáng tụ tập đánh bạc.
Mọi thứ tài sản trong nhà.
Dần đội nón ra đi.
Đến cả tài sản của bố mẹ vợ của Quý.
Cũng đem cầm cố để đánh bạc.
Chị Hiền này thì.
Là một người rất là thật thà.
Đặc biệt là có một cái tình yêu.
Rất là sâu đậm.
Đối với cả Lữ Văn Quý.
Khi mà cơ quan điều tra hỏi là.
Cái việc mà.
Trước đây Quý thường xuyên vắng nhà qua đêm 1.
một hai ba đêm
Thì em có dẫn.
Hay là có tra khảo chồng đi đâu làm gì không.
Thì Hiền chỉ nói là.
Chắc anh ấy mê.
Cùng với mấy thanh niên trong xóm.
Rồi sau đó về thì cũng không có.
Chất vấn và cũng không có một cái.
Chế tài gì để đối với chồng.
Để cho từ bỏ cái thói đó.
Căn phòng nhỏ của vợ chồng Quý.
Được bố mẹ vợ xây.
Ngay sau nhà của gia đình.
Nó vốn đã vắng bóng người đàn ông.
Nay lại càng cô quạnh.
Trước khi xảy ra vụ án.
Chẳng mấy khi Quý về nhà.
Cũng bởi vì ngại với gia đình vợ.
Trước thói hư tật xấu của mình.
Quý thuê nhà của ông Hồng.
Rồi đưa vợ con về đó ở.
Mới được gần một tháng.
Rồi hắn lại tối ngày với canh bạc.
Bỏ mặt người vợ trẻ chậm chạp.
Với đứa con mới được 9 tháng.
Gia đình của vợ Quý xót xa cho con cháu.
Lại đưa mẹ con chị Hát.
Về sống với gia đình.
Được ít hôm thì xảy ra chuyện.
Trước đây Quý từng là đối tượng.
Nghiện ma túy.
Nhưng người nhà cho biết.
Hắn đã không còn sử dụng nữa.
Nếu thật như thế.
Hắn đã đủ bản lĩnh.
Để trở thành một người lương thiện.
Vì đói thuốc.
Nhìn khuôn mặt còn trẻ măng của Nguyễn Trường Thọ.
Ít ai biết được.
Hắn đã làm bố của hai đứa trẻ.
Vốn là một thanh niên sớm bỏ học.
Thọ lao vào những cuộc chơi điên loạn.
Theo bạn xấu.
Thọ trở thành kẻ nghiện ma túy từ rất sớm.
Mặc dù gia đình đã nhiều lần khuyên bảo.
Bắt Thọ đi cai nghiện.
Đã có lúc bố phải dùng xích chân thọ lại.
Để cai nghiện cho con.
Nhưng chỉ được vài ngày.
Thọ lại quay lại con đường cũ.
Hắn thường xuyên bỏ nhà.
Đi theo đám thanh niên hư hỏng.
Lao vào những cuộc chơi bời.
Thâu đêm suốt sáng.
Rồi Nguyễn Trường Thọ lấy vợ.
Tưởng cuộc sống gia đình sẽ làm cuộc đời hắn thay đổi.
Nhưng cũng chỉ vài bữa.
Lại đâu vào đấy.
Cho đến cái ngày.
Hắn lên kế hoạch đi cướp.
Để lấy tiền tiêu xài.
Rồi làm trò bỉ ổi với nạn nhân.
Sau khi bị phát hiện.
Hắn lập tức bỏ trốn.
Hắn quên mất rằng.
Ở nhà hắn còn đứa trẻ nhỏ mới lên hai.
Có người vợ bụng mang dạ chữa.
Gần đến ngày sinh nở.
Đang chờ hắn.
Nguyễn Trường Thọ không hề biết rằng.
Đúng cái ngày hắn dụ nạn nhân.
Lên ngọn đồi để hãm hiếp.
Thì hắn đã có thêm một lần được làm bố.
Người vợ của hắn đã trở dạ sinh cho hắn.
Đứa con thứ hai.
Căn nhà nhỏ liêu xiêu.
Nằm bên đường trống hoắc.
Tài sản trong nhà không có gì đáng giá.
Người phụ nữ trẻ với hai đứa con.
Trứng gà trứng vịt cô độc, nheo nhóc.
Đó là gia đình của Nguyễn Trường Thọ.
Từ ngày Thọ chưa gây ra tội.
Nay căn nhà càng thêm cô độc.
Khi vắng bóng của một người đàn ông.
Chị Dương Thị Thanh là vợ của Thọ.
Là người con gái thuần nông, hiền lành, chăm chỉ.
Những ngày đầu hạnh phúc của đôi vợ chồng trẻ trôi qua rất nhanh.
Chị Thanh dần nhận ra.
Chồng mình là một người ăn chơi, lười lao động.
Từ khi phát hiện Thọ là người nghiện ma túy.
Cuộc đời chị Thanh như chìm trong ngục.

Mọi công việc trong nhà dồn lên vai của người vợ trẻ.
Rồi chị Thanh có thai.
Những tưởng vì đứa con mà Thọ sẽ tu chí làm ăn.
Nhưng chỉ được vài bữa, Thọ lại đâu vào đấy.
Cuộc sống cứ trôi đi cho đến cái ngày Thọ bị bắt.
Giờ đây khi Thọ ngồi trong trại giam.
Người vợ trẻ lại tiếp tục gánh vác mọi việc trong nhà.
Với hai đứa con thơ.
Với công việc đồng án.
Với con tôm con cá chắc chiêu từng đồng.
Để nuôi con, thăm chồng.
Nhìn hai đứa trẻ, chị Thanh như xát muối trong lòng.
Từ bé Dung đã không được bàn tay của cha chăm sóc.
nhiều lúc chị thanh đã không được bàn tay của cha chăm sóc

Con chỉ có cha mà như không.
Chị Thanh cay đắng lắm.
Nhưng ngẫm lại, bọn trẻ có khá gì là mồ côi.
Con đường về của Thọ còn xa lắm.
Trong trại giam, Thọ có thời gian để suy nghĩ về những việc mình đã làm.
Những nỗi đau hắn đã gây ra cho cha mẹ, vợ con, cho xã hội.
Nhưng bản án của pháp luật không chỉ dành riêng cho hắn. Giờ đây, với.
nhưng bản án của pháp lực không chỉ dành riêng cho hắn
Và không biết người vợ trẻ của hắn có tha thứ cho hành động đê hèn của hắn hay không.
Chỉ tội mấy đứa trẻ, chúng còn quá nhỏ để hiểu được những lỗi lầm mà cha chúng đã gây ra.
Cửa nhà giam đóng lại, Nguyễn Trường Thọ.
Có đủ thời gian để suy nghĩ về việc mình đã làm.
Nhưng vẫn có những luồng sáng yếu ớt.
Chiếu qua những ô sắt nhỏ, nếu những người.
Như Thọ biết rũ bỏ tăm tối.
Và ngộ ra một điều, sống có trách nhiệm.
Với bản thân, gia đình và cả xã hội.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Cả hai đối tượng Lữ Văn Quý và Nguyễn Trường Thọ.
Hai người đàn ông trụ cột.
Trong hai gia đình non trẻ ấy.
Quên mất mình đang mang trọng trách làm chồng, làm cha.
Khi mãi miết với những thú vui của mình.
Họ không còn nhớ đến cha mẹ, vợ con.
Mãi miết đánh mất mình.
Khi đang căng tràn nhựa sống.
Những thú vui cờ bạc ma túy.
Đã nhấn chìm tuổi trẻ, hủy hoại cả tương lai.
Phá tan cả gia đình.
Chỉ còn lại những giọt nước mắt.
Của người ở lại.
Những đứa trẻ không cha.
Hoặc có cha cũng như mồ côi.
Nên hàng ngày chỉ quanh quẩn với đàn gà nắm rau.
Mọi gánh nặng mưu sinh trước đã dồn cả lên đôi vai của người phụ nữ dân tộc Sán Chỉ.
Giờ lại thêm phần nhọc nhằn khi bà Mảng mới gặp nạn trong một lần băng rừng đi hái quả hồi.
Giờ chỉ mong ước nhà nước giảm án cho nó thôi.
Cũng không biết làm sao nữa.
Bố mẹ cũng không biết chẳng là làm sao để.
Chỉ mong nhận được giảm án cho.
Trở về núi.
Không gió đấy mưa mê.
Giờ này càng ngày càng già rồi, không có sức cũng chẳng biết làm sao.
Ước mơ về một ngày cha mẹ con cái được đoàn viên dưới một mái nhà.
Quây quần bên bếp lửa hồng cùng đón năm mới của ông Pháp.
Có nhanh cũng phải 20 năm nữa may ra mới thành hiện thực.
Đến khi ấy liệu người cha có ở phía bên kia con dốc cuộc đời?
Có còn đủ sức lực để nhìn thấy đứa con trở về?
Dẫu biết mong manh, nhưng vợ chồng ông vẫn không ngừng hy vọng.
Bởi đó giống như là liều thuốc an thần giúp người cha người mẹ này đi qua nỗi khổ đau bất hạnh của đời mình.
Cách bản Nậm Tút chưa đến chục cây số cũng có một cặp vợ chồng người dân tộc Tày lớn tuổi.
Sống ở bản làng xã Vô Ngại, huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
Nhưng khác ở chỗ là ông bà không còn nuôi niềm hy vọng về sự trở lại của đứa con trai cần cù.
Chất phác, hiếu thảo với cha mẹ lúc sinh thời, mà chỉ mong cho con được an lạc nơi vĩnh hằng.
Anh Lý Văn Trung, con trai của ông Lý Vĩnh Thanh và bà Phạm Thị Mai.
Là nạn nhân trong vụ án xuất phát từ ghen tuông tình ái, mà hung thủ gây án không ai khác.
Chính là con dâu và gã người tình của chị ta là Đặng Văn Thủ.
Nó lắm, nó cũng không có chửi đánh gì, nhưng mà nó ý là vợ của nó đi như vậy đó là.
Thế có một tuổi nó là chửi vợ nó.
Thế là bà ngủ bên này, vợ chồng nó ngủ ở phòng bên này.
Thế bà thấy nó chửi hai đứa cháu dậy khóc.
Bà mới sang bà hỏi chứ chúng mày làm cái gì như thế?
Làm cái gì mà chửi nhau mà quát nửa đêm rồi hai đứa cháu không ngủ được.
Dậy khóc ôm lên.
Thấy thằng chồng nó chửi.
Chửi bảo thằng Trung này chửi bảo là.
Tao lấy mày về để làm vợ tao, không phải tao lấy mày về để làm vợ, mày đi làm vợ người khác.
Mày đi với cái thằng đấy, mày ăn sướng mặc sướng, mày đi với nó.
Vì quá ta không ra gì.
Thì thấy thằng con của bà chửi vợ nó.
Chửi con vợ nó như thế.
Như vợ thì đứng góc ngoài này, thằng con thì đứng góc trong.
Nhưng mà nó chửi toàn là mặt nó.
Cũng không thấy đánh đập gì đâu.
Thằng này nó không hay đánh vợ, đánh gì con gì đâu.
Cái nó quát như thế là.
Quát vợ nó như thế.
Con vợ thì thấy cứ im so, không thấy cỡ, không thấy nói tiếng nào nữa.
Cùng một lúc con trai, lao động chính của gia đình nằm xuống.
Còn con dâu thì nhận bản án tù chung thân.
Bỏ lại hai đứa cháu thơ dại cho ông bà nội đã bước vào tuổi gần đất xa trời.
Chú bác dẫu còn nhưng đều chung cảnh nghèo khó.
Lại còn cả một gia đình phải lo toan.
Nên nào có thể đỡ đần gì cho người cháu ngoài tình thương.
Bây giờ ông bà thì.
Ông thì 70 rồi, còn bà cũng có hơn 60 rồi.
Bây giờ không có tuổi lao động rồi ông bà bây giờ.
Ở nhà thì cứ chăm cháu, thì cháu đi học thì còn.
Còn một chú thì đưa đi đưa về, về nhà lại ông bà giặt quần áo cho sạch sẽ lại đi học.
Về là nấu ăn cho.
Cuộc sống là thiếu thốn là khó khăn lắm.
Cuộc sống bây giờ là ông bà lại già rồi, còn hai đứa thì còn nhỏ. Thương em trai phận mỏng bao nhiêu thì.
Cũng từng ấy nỗi xót xa cho thân phận hẩm hiu.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Vậy là số kiếp mồ côi.
Một lần nữa, không buông tha hai đứa trẻ.
Chỉ có điều giờ chúng đã đủ nhận thức.
Để thấu hiểu nỗi đau sinh ly tử biệt.
Bởi thế mà ông bà chú thím dẫu vẫn giang tay bao bọc, chăm bẵm.
Thì cũng không thể lấp đầy khoảng trống mênh mông trong tâm hồn non nớt của hai đứa trẻ.
Em trai của anh Trung thì cũng đã đưa các cháu nhập vào sổ hộ khẩu của ông Lý Văn Hòa.
Thì em trai của anh Trung thì hiện tại là công nuôi dưỡng thì cũng là do em trai của anh Trung nuôi dưỡng thôi.
Vì anh trai mất rồi thì chú ấy cũng phải đảm đương hết thôi.
Thì gia đình Hòa thì có hai con trai và hai vợ chồng và hai con trai.
Thì hai con trai bây giờ hiện tại là cũng trong cái thời điểm xảy ra thì các con cũng học lớp.
Có một thằng học lớp 9, một thằng học lớp 10.
Thì đến hiện tại thì nếu mà để như trong thôn, cuộc sống trong thôn thì cũng vất vả.
Nhưng vì cái hoàn cảnh đưa đẩy thì cũng phải chịu thôi.
Những ngày này, không khí mùa xuân đã bao phủ hầu hết các nóc nhà ở vùng Đông Bắc Quảng Ninh.
Nhưng đối với gia đình ông Pháp bà Mai và đặc biệt là hai đứa con của anh Trung.
Thì có lẽ cần phải rất nhiều thời gian nữa.
Họ mới có thể cảm nhận được hơi ấm của mùa xuân.
Mong cho điều ước của vợ chồng ông Pháp sẽ có ngày thành hiện thực.
Và cũng mong cho cuộc đời phía trước của hai anh em Lý Nhân Quyền, Lý Thị May.
Sẽ bớt gập ghềnh chông gai để cùng với sự dìu dắt của ông bà chú thím.
Các em có thể vững vàng bước tới một tương lai tươi sáng hơn. Trong ngôi
Trước nay luôn là niềm tự hào của bố mẹ.
Chỉ có điều năm nay, khi những nỗ lực suốt 9 năm trời đơm hoa kết quả.
Thì cháu không còn bố mẹ ở bên để chia vui.
Người ruột thịt gần gũi nhất với chị em Hoàng giờ là bác Loan, chị gái ruột của bố.
Bác Loan sống cách nhà Hoàng.
Chừng hơn 1 km. Một mình bác vừa chăm cháu nội, vừa trông coi cửa hàng giúp con trai.
Nhưng bác vẫn dành thời gian cho chị em Hoàng.
Ngày ba bữa bác Loan mang cơm cho bà nội nằm viện, nấu cơm, đón chị em Hoàng về ăn.
Và tranh thủ những lúc rảnh rỗi.
Bác Loan đạp xe về dọn dẹp nhà cửa cho cháu, hư khói cho mẹ Hoàng.
Chị Nguyễn Thị Kim Ngân mất gần 7 tháng.
Ngày 11 tháng 1 năm.
2022, trong một cơn nóng giận vì những tranh cãi vợ chồng.
Chồng chị Ngân là Lưu Ngọc Toạn đã mua xăng về tưới ở cửa hàng vợ làm việc.
Lửa từ bếp than bén ra, cháy toàn bộ cửa hàng, khiến chị Ngân bị bỏng nặng, rồi mất sau đó 2 tháng.
Con thì phải có bố có mẹ, mà bố mẹ thì mẹ thì mất, bố thì vào trong kia rồi, thì hai đứa nó bơ vơ không có ai cả.
Còn chờ chỉ trông có mỗi mình bà thôi.
Bà thì già cả rồi, lẩm cẩm cũng nhiều rồi, cũng chả giải quyết được vấn đề chi cả.
Nhưng mà bà thì suy sụp tinh thần mạnh rồi, cho nên là mới ốm, suy nghĩ rồi bắt đầu mới kiểu là giờ cái co thắt vành tim.
Với là liệt không đi được.
Bà đi lại không đi được nên là phải xuống các bác sĩ đang châm cứu ở dưới viện thì nằm một tháng nay rồi.
Giờ thì còn có mỗi mình tôi thì tôi phải cố gắng mà bao bọc lấy cháu thì được phần nào thôi chứ cũng không thể như bố mẹ được.
Bác Loan cố gắng ở bên các cháu nhiều nhất có thể.
Bác dành sự tinh tế, thấu hiểu của một người mẹ cho các cháu của mình.
Nhưng bác cũng biết rằng đây là cú sốc không dễ gì vượt qua.
Nhất là khi các cháu mình đang ở độ tuổi mới lớn, sẽ có nhiều tổn thương, tủi nhục trong lòng.
Đó là nút thắt mà bác Loan dù có gần gũi các cháu bao nhiêu cũng không thể nào tháo gỡ được.
Cũng cố gắng là hỏi cháu nhiều điều, nó hỏi cho nhiều, cho nói chuyện nhiều lên nhưng mà cũng không hay nói. Hỏi thì hắn nói mà không hỏi thì thôi. Chờ các cháu hoàn cảnh, các cháu phải ngoan lên, mọi người thương cháu.
Các cháu đừng lại hoàn cảnh như mình như gì mà mình mà không ngoan nữa thì là mọi người đã ghét bỏ cháu hết. Nên là các cháu phải ngoan nên chỉ biết động viên chứ còn cũng có chạy theo cháu được đâu.
Giờ là do cái tâm của các cháu cũng chẳng nói, chẳng ứ, chẳng ừ, hai chị em.
Đi để về, cháu ơi xuống ăn cơm cháu nhá. Đi học về chưa, tắm rửa xong chưa, xuống bác ăn cơm, vâng ạ. Rửa thôi. Ăn xong thôi để đó bác dọn rửa, các cháu đi về đi học đi, tập trung cố gắng học nhá, đừng chơi bời, vâng ạ. Có rất là để về thôi.
Không biết là cái tư tưởng của cái đứa lớn, đứa bé ở trong đầu nghĩ chi nữa mình không hiểu được. Nhưng mà mình cũng xác định là trong đầu hắn cũng khổ lắm nhưng mình không nói ra.
Cố gắng tìm đủ mọi cách để mà ấy mà cũng chỉ đến đó thôi.
Vì nhà cửa đã bán hết nên sau khi mẹ mất, chị em bà cháu Hoàng được chính quyền cho mượn đất. Anh em họ hàng xúm vào mỗi người một tay, xây tạm để chị em Hoàng có chỗ nương thân và nơi thờ cúng cho mẹ.
Bà nội ốm đau phải đi viện, chị gái đi ôn thi cuối cấp, Hoàng hầu như ở nhà một mình.
Sau biến cố, cậu bé dường như thu mình lại im lìm, ít nói.
Ngọn lửa của cơn nóng giận, của sự vô tình trỗi dậy trong khoảnh khắc đã khiến Hoàng và chị gái bỗng chốc trở nên không cha, không mẹ.
Trước thì bố mẹ cũng đi làm ăn xa nên là không chăm sóc được bao nhiêu, có ở với bà.
Cứ hàng tháng là bố mẹ về.
Còn sau trở về đây thì thiếu đi hơi ấm của bố mẹ.
Chuyện học hành thì thiếu đi một người bảo ban cho mình, thiếu đi một người săn sóc cho mình.
Cuộc sống của gia đình Toản với Ngân là từ trước giờ là rất hạnh phúc.
Ngân có đi làm ăn xa Hà Nội về một thời gian thì cũng có ít vốn.
Hai vợ chồng tập trung là làm ăn kinh tế.
Toàn ở nhà chịu khó làm sắt tôn ở địa phương cũng rất nhiều hàng.
Sự việc đã xảy ra thế thì thực ra là ảnh hưởng đến gia đình là rất chi là nhiều.
Thứ nhất là của cải mà vật chất thì ở địa bàn thì cũng đã biết rồi.
Có gia đình có bao nhiêu đất thì cũng bán hết để lo trang trải trả nợ cho anh em bạn bè.
Với hai bây giờ ảnh hưởng hai đứa cháu, vì nhà anh Toản có hai con, một trai một gái.
Mà bây giờ hai cháu học hành mà mẹ thì mất.
Bố thì đi tù, bà nội thì ốm, tuổi cao.
Thực ra là hoàn cảnh của gia đình rất chi là khó khăn.
Khi một vụ án xảy ra trong một gia đình, hệ lụy đau đớn nhất chính là những người thân còn ở lại.
Cách mấy cây số ở xã Hoa Lộc, bên cạnh là nhà bà Phạm Thị Thức, mẹ của chị Ngân, bà ngoại chị em Hoàng.
Hơn nửa năm trôi qua, kể từ khi chị Ngân mất, nỗi đau trong lòng bà Thức.
Và những người ruột thịt chẳng thể nguôi ngoai.
Đứt từng khúc ruột cháu ạ.
Nhưng mà mình anh mà ốm đau anh chết thì bác đỡ.
Nhưng mà bây giờ một đứa con đang ngoan, thỉnh thoảng không quan tâm đến mẹ.
Không có mà quan tâm đến mẹ, đến em, đến anh em.
Đi về cái là xuống tắm.
Mẹ trong bụng.
Đấy, rất chi là hiếu thảo.
Nhưng mà bây giờ mất tự nhiên, đang làm ăn để nuôi con.
Bây giờ tự nhiên mất thì xót lắm, đau.
Trong những bức ảnh đoàn tụ gia đình như thế này.
Về sau sẽ mãi mãi thiếu đi bóng dáng chị Ngân, người con mà bà Thức thương nhất.
Bởi nhiều năm nay, chị Ngân luôn phải xa gia đình, vất vả đi làm việc.
Ít có điều kiện gần gũi, chăm sóc các con.
Thế nhưng mỗi ngày trôi qua, bà cố gắng sống đi nỗi đau ấy xuống tận đáy lòng.
Kể cả cơn giận với người con rể, bà cũng dặn mình cố kìm nén lại.
Chỉ còn lòng thương với hai cháu ngoại đang tuổi ăn tuổi lớn.
Giờ bỗng chốc thành không mẹ, không cha, là bà cứ canh cánh mãi không nguôi.
Vậy mà lực bất tòng tâm, bởi bà Thức đã nhiều tuổi, nhưng vẫn rất nặng gánh gia đình.
Đây là người con út của bà, tính ra năm nay đã 35 tuổi.
Nhưng nhận thức vẫn chỉ như đứa trẻ lên ba lên bốn.
Cả ngày không lúc nào bà ngơi tay vì đứa con dại.
Miếng cháo nha, mẹ đút nha. Ăn nhưng có đói từ sáng giờ con chưa ăn. Ăn thìa thôi, ăn thìa thôi. Kêu thầy về. Bác rất thương chúng Bác thương lắm.
Là coi như hai cháu.
Kinh tế thì không còn cái gì cả.
Đấy thì bây giờ bà nội là có hơn 3 triệu bạc lương.
Thì là để cho các cháu sinh hoạt.
Bây giờ là coi hoàn cảnh gia đình nhà bác thì là hoàn cảnh cũng khó khăn.
Thì bây giờ bác muốn mong là xã hội á quan tâm đến hai cháu.
Để cho hai cháu học nên người.
Nghĩ đến tương lai của các cháu, bà chỉ còn biết cầu mong ông bà tổ tiên phù hộ độ trì.
Để các cháu của mình có thể được khỏe mạnh.
Được tiếp tục học hành cho nên người.
Không phải dang dở bơ vơ.
Mong muốn của bà Thức cũng phần nào giống như nỗi lòng canh cánh trong lòng chị Lưu Thị Loan, bác của Hoàng.
Một nỗi lo rất thực của người lớn khi nhìn về tương lai phía trước của những đứa trẻ.
Lo nhất là giờ con bé thi lớp 12 này này.
Mà không đậu thì.
Biểu là 12 năm học mà đậu được lại cũng là lo.
Đậu được thì lấy tiền đâu mà cho con học mà.
Cái vấn đề đó là.
Tôi rất chi là lo cái vấn đề của con bé lớp 12.
Thằng đây học thì tiếng học ở đây cũng còn đỡ đần hơn được một tẹo.
Lớp 12 để.
Cháu mà đỗ đại học thì là thật sự là cũng khó khăn.
Những đứa trẻ mà chỉ chốc lát mất đi cả bố lẫn mẹ trong một tình huống đau đớn như vậy.
Nhưng vẫn nỗ lực để bước tiếp.
Nỗ lực để vươn lên trong học tập.
Phải nói các cháu thực sự rất mạnh mẽ.
Rất kiên cường.
Rất đáng khâm phục.
Và xứng đáng được đón nhận tình yêu thương của mọi người.
Sau khi đấy thì con nghĩ là.
Trụ cột của gia đình thì.
Cố gắng để.
Nữ gia đình đi lên.
Con mong muốn.
Đi cái án của mình.
Để quay về với chúng con sớm nhất.
Dù cho điều tồi tệ đã xảy ra.
Vẫn mãi là mái ấm.
Là điểm tựa cho tâm hồn mỗi đứa trẻ.

mẹ đã mất

Và chờ đợi vào sự sớm trở về của.

Vì bố vẫn luôn là một phần của gia đình Hoàng.
Hy vọng rằng mong ước của chàng trai nhỏ bé ấy sẽ trở thành hiện thực.
Và luôn mong rằng trong những tháng khó khăn này, các bác, bà ngoại, họ hàng và tất cả những người xung quanh sẽ luôn ở bên hỗ trợ động viên để chị.
mẹ đã mất
giờ hoàng chỉ còn hy vọng

vì bố vẫn luôn là một phần của gia đình hoàng
Nguyện.

và luôn mong rằng trong những tháng khó khăn này các bác bà ngoại họ hàng và tất cả những người xung quanh sẽ luôn ở bên hỗ trợ động viên để chỉ anh chị và bố